Chúng tôi sẵn sàng đưa ra một cam kết rõ ràng về việc thành lập nhà nước Palestine bằng cách giải quyết vấn đề Palestine và phá vỡ vòng xoáy bạo lực hiện nay.
Liên quan các cuộc đàm phán ngừng bắn ở Gaza, đây là vấn đề nhạy cảm và hiện có một đề xuất mới được đưa ra để hai bên xem xét.
Chúng tôi đang chờ quyết định cuối cùng từ hai phía. Mục tiêu của chúng tôi là ngừng bắn vĩnh viễn và giải quyết các vấn đề nhân đạo ở Gaza.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Ai Cập nhấn mạnh mục tiêu của các nỗ lực hòa bình hiện nay của Cairo.
Là thành lập một nhà nước Palestine và chấm dứt xung đột, đồng thời kêu gọi các bên kiềm chế và thể hiện trách nhiệm.
Ông Shukri cho rằng Hamas sẽ từ bỏ đấu tranh nếu có cam kết rõ ràng về việc thành lập một nhà nước Palestine.
Liên quan vấn đề này, ông Shoukry và Ngoại trưởng các nước Ả Rập Xê Út, Qatar, Jordani cùng với Tổng thư ký Ban chấp hành Tổ chức Giải phóng Palestine.
Đã có cuộc gặp Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bên lề cuộc họp đặc biệt của WEF ở Riyadh để thảo luận các nỗ lực ngăn chặn xung đột và giải quyết tình hình nhân đạo ở Gaza.
Cũng như sự nghiệp tương lai của người Palestine.
Trong nhiều tháng qua, Ai Cập, Qatar và Mỹ đã và đang nỗ lực làm trung gian cho một thỏa thuận ngừng bắn và trao đổi con tin giữa Israel và Hamas.
Một loạt hoạt động ngoại giao trong những ngày gần đây dường như cho thấy các bên đang nỗ lực hướng tới việc tạm dừng giao tranh.
Giao tranh xuyên biên giới dọc theo mặt trận Liban-Israel gia tăng trong những ngày gần đây.
Bất chấp sự xuất hiện của Ngoại trưởng Pháp Stephen Sejourne tại thủ đô Beirut của Liban.
Như một phần trong nỗ lực ngoại giao của phương Tây.
Nhằm giảm leo thang xung đột.
Lượng Hezbollah ở Liban cho biết họ đã tiến hành một số cuộc tấn công vào lãnh thổ Israel vào cuối tuần qua.
Để trả đũa các cuộc tấn công trước đó của Israel.
Trong khi đó, ngày 29 tháng 4, lực lượng phòng vệ Israel thông báo các máy bay chiến đấu của nước này đã nhắm mục tiêu.
Vào các địa điểm của Hezbollah ở Rachaa al-Fawqa và Khiam ở miền nam Liban.
Lực lượng phòng vệ Israel cho biết thêm các cuộc tấn công trên nhằm vào các địa điểm phóng tên lửa.
Và máy bay không người lái của Hezbollah, cơ sở hạ tầng và một cơ sở quân sự.
Đây là lần thứ ba lực lượng phòng vệ Israel tấn công Liban trong ngày 29 tháng 4.
Lực lượng Hezbollah đã nhiều lần tuyên bố rằng sẽ không có cuộc đàm phán nào.
Nhằm chấm dứt tình trạng thù địch ở biên giới nếu không có lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Các nguồn tin ngoại giao cho rằng sáng kiến của Pháp ở Liban chỉ nhằm mục đích đặt nền móng.
Cho các cuộc đàm phán sau khi đạt được lệnh ngừng bắn.
Chín đối tượng đã bị đưa ra xét xử ở Stuttgart của Đức với tội danh phản quốc.
Âm mưu giết người và âm mưu đảo chính bạo lực nhằm đưa một quý tộc lên làm lãnh đạo đất nước.
Và áp đặt thiết quân luật trong vụ việc xảy ra vào năm 2022.
9 nghi phạm trên cùng 18 người khác là thành viên của nhóm Geiburger, công dân của đế chế.
Nhóm này đặt mục tiêu vận động các cựu binh và quân nhân tại ngũ của lực lượng vũ trang Đức.
Cũng như các thành viên của các đơn vị cảnh sát và cơ quan an ninh.
Tham gia đảo chính và áp đặt thiết quân luật khắc nghiệt ở Đức.
Tại phiên tòa hôm 29 tháng 4, Văn phòng Công tố Liên bang cáo buộc các thành viên và những người khác.
Đã thành lập một tổ chức khủng bố nhằm mục đích xóa bỏ trật tự dân chủ cơ bản ở Đức bằng vũ lực.
Phiên tòa xét tiếp theo sẽ diễn ra vào tháng 5 tới.
Cơ quan tình báo nội địa của Đức đã đưa nhóm Geiburger.
Bao gồm khoảng 21.000 người vào diện theo dõi từ năm 2016.
Với 399 phiếu thuận, 117 phiếu chống và 28 phiếu trắng.
Các thành viên Nghị viện châu Âu MEP.
Đã thông qua một nghị quyết, trong đó lên án luật mới của Hungary về chủ quyền.
Nhằm ngăn chặn sự can thiệp từ các cá nhân hoặc nhóm nước ngoài vào chính trị nội bộ của quốc gia này.
Các thành viên nghị viện cũng kêu gọi Ủy ban châu EC xem xét lại quyết định giải phóng các quỹ của EU đối với Hungary.
Theo nghị quyết này, các nghị sĩ đã đánh giá tình trạng dân chủ.
Và sự tôn trọng các giá trị của nhà nước pháp quyền ở Hungary.
Và chỉ ra một số mối lo ngại nghiêm trọng.
Đặc biệt là về cuộc bầu cử châu Âu sắp tới và các cuộc bầu cử của Hungary.
Trong nghị quyết, các nghị sĩ cũng yêu cầu Ủy ban châu Âu, yêu cầu Tòa án châu Âu đưa ra biện pháp sơ bộ.
Nhằm đình chỉ hiệu lực của luật vì cho rằng nó ảnh hưởng đến nguyên tắc tự do và công bằng trong cuộc bầu cử.
Các thành viên Nghị viện châu Âu một lần nữa lên án quyết định của Ủy ban.
Về việc bỏ chặn hơn 10 tỷ euro từ các quỹ hỗ trợ của EU.
Ngoài ra, Nghị viện châu Âu cũng bày tỏ lo ngại rằng chính phủ Hungary sẽ không thể hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Với tư cách là Chủ tịch Hội đồng Liên minh châu Âu vào nửa cuối năm 2024.
Thủ hiến vùng Scotland Humza Yousaf mới đây đã tuyên bố từ chức.
Buộc đảng Dân tộc Scotland SNP của ông phải khởi động cuộc đua tìm nhà lãnh đạo mới.
Trước cuộc tổng tuyển cử dự kiến sẽ diễn ra vào cuối năm nay.
Ông Yousaf cho biết sẽ rời nhiệm sở sau khi người kế nhiệm được bổ nhiệm.
Tuyên bố từ chức của ông Yousaf được đưa ra trước khi cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm.
Đối với thủ hiến và chính quyền vùng Scotland được tổ chức.
Sự ra đi của ông Yousaf là thách thức mới nhất trong hàng loạt vấn đề đau đầu của SNP.
Hiện đang đối mặt với cuộc điều tra của cảnh sát về vấn đề tài chính.
Người kế nhiệm ông Yousaf sẽ gánh trách nhiệm lãnh đạo SNP vượt qua cuộc tổng tuyển cử.
Trong đó, công đảng đối lập hy vọng giành quyền lực ở Hạ viện từ tay đảng bảo thủ cầm quyền.
Bằng cách giành hàng loạt ghế của các nghị sĩ đảng SNP.
Ông Yousaf từ chức chỉ chưa đầy một năm lên nắm quyền với tư cách là thủ hiến trẻ nhất.
Thuộc sắc tộc thiểu số đầu tiên của Scotland và nhà lãnh đạo Hồi giáo đầu tiên của một chính đảng lớn ở Anh. Trong phần tiếp.

việc giúp đỡ những người tị nạn không hề dễ dàng

chị gerbrandt đã làm việc được gần năm năm trong khuôn khổ dự án mang tên phụ nữ sau tay lái
chương trình cung cấp mười bốn giờ đào tạo lái xe miễn phí
Của Gobran là một phụ nữ tị nạn 30 tuổi người Syria. Đây là lần đầu tiên chị được lái một chiếc ô tô. Việc giúp đỡ những người tị nạn không hề dễ dàng. Một số người có cảm giác bối rối khi lần đầu ngồi sau tay lái. Tuy nhiên, đến cuối khóa học đã đạt được mục đích. Chị Gobran đã làm việc được gần 5 năm trong khuôn khổ dự án mang tên Phụ nữ sau tay lái. Chương trình cung cấp 14 giờ đào tạo lái xe miễn phí cho hầu hết phụ nữ là người tị nạn và nhập cư.
Dù không phải là một ý tưởng mới, nhưng Phụ nữ sau tay lái hiện là chương trình duy nhất theo kiểu này ở bang Georgia.
Các học viên đăng ký học lái xe thông qua ETHA, một tổ chức phi lợi nhuận ở Atlanta.
Chuyên hỗ trợ các gia đình tị nạn trong quá trình tái định cư.
Rất nhiều phụ nữ nhập cư và tị nạn gặp khó khăn trong cuộc sống bởi họ hoàn toàn phụ thuộc vào chồng mình.
Mỗi khi cần đi chợ mua đồ, đưa con cái đi khám bác sĩ hay đi họp phụ huynh.
Họ đều phải chờ đến khi chồng đi làm về, thậm chí xin nghỉ để chở họ đi.
Điều này rõ ràng gây ra nhiều áp lực cho người phụ nữ.
Trong bối cảnh nhiều gia đình tị nạn và nhập cư đến từ các quốc gia với văn hóa khác biệt.
Theo đó thường quan niệm phụ nữ nên ở nhà nội trợ, không nên lái xe hay ra ngoài làm việc.
Mục tiêu của Phụ nữ sau tay lái chính là thay đổi những định kiến này.
Bên cạnh đó, họ cần nhanh chóng có thêm nguồn thu nhập để ổn định và làm chủ cuộc sống của bản thân.
Bởi chính phủ Mỹ hiện chỉ cung cấp cho các gia đình tị nạn tối đa là 12 tháng hỗ trợ tài chính và y tế.
Chúng tôi đặt tên dự án là Phụ nữ sau tay lái là có lý do.
Chúng tôi muốn thực sự trao quyền cho các khách hàng nữ.
Với chồng của họ cũng vậy.
Chúng tôi giải thích rằng chỉ người chồng làm việc với mức thu nhập tối thiểu sẽ không thể chu cấp đủ cho gia đình.
Trong khi còn phải hỗ trợ việc đi lại của vợ.
Bởi thế, phụ nữ cũng nên học cách lái xe và ra ngoài tìm việc làm.
Khi đã hiểu rõ, họ rất ủng hộ sáng kiến này.
Học cách lái xe và lấy được bằng lái là điều quan trọng để những người phụ nữ tị nạn có được khả năng tự chủ.
Điều này sẽ giúp họ có thể tự lo cho cuộc sống của bản thân sau khi chính phủ dừng các dịch vụ hỗ trợ.
Ngoài ra, nó còn là một sự thúc đẩy tâm lý.
Họ sẽ có động lực khi biết bản thân hoàn thành được điều gì đó và giờ đây có thể trợ giúp cho gia đình mình.
Từ khi dự án bắt đầu triển khai cuối năm 2018.
Đến nay, đã có 230 học viên.
Tốt nghiệp chương trình Phụ nữ sau tay lái.
Danh sách chờ thường ở mức từ 3 đến 4 tháng do nhu cầu hiện đang tăng cao.